Nhằm nâng cao chất lượng nước, chất lượng phân phối, đảm bảo an ninh, an toàn nguồn nước.
Cung cấp nước sạch trên địa bàn thành phố, tiếp tục hoàn thiện hạ tầng hệ thống cấp nước sạch cho thành phố.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng thành phố thông minh trong tương lai gần.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã ký văn bản số 4779 chỉ đạo các đơn vị tập trung triển khai một số biện pháp.
Tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả hệ thống cấp nước sạch của thành phố.
Theo đó, thành phố yêu cầu tất cả các nhà máy nước sạch, các nhà máy phân phối nước sạch phải kết nối.
Hệ thống quản lý vận hành các trạm quan trắc chất lượng nước tới trung tâm này.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trong tháng 12 năm 2019.
Công an thành phố chủ trì cùng Bộ Tư lệnh Thủ đô, Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan xây dựng phương án.
Đảm bảo an ninh cho hệ thống cấp nước thành phố, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố xem xét trong tháng 11 năm 2019.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì cùng Sở Xây dựng, Công an thành phố.
Chỉ đạo hướng dẫn các nhà máy nước lập khoanh vùng bảo vệ nguồn nước đầu vào.
Và xây dựng kế hoạch bảo vệ nguồn nước theo khoanh vùng, tổ chức thẩm định và trình cấp thẩm quyền phê duyệt.
Theo quy định. Nội dung này yêu cầu thực hiện xong trong năm 2019.
Sau năm 2019, nếu đơn vị nào chưa thực hiện xong, Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo.
Đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xử lý theo quy định.